Dưa vân lưới cao cấp, sản xuất hạt giống ngô nếp lai HN88 và rau củ quả chất lượng cao. Sản lượng rau của chúng tôi tính đến thời điểm này nó rơi vào khoảng hơn 1.200 tấn các loại rau ăn lá và ăn củ quả.
Ngoài ra thì chúng tôi vẫn tiếp tục mở rộng diện tích để đầu tư sản xuất các hệ thống nhà kính, nhà màng để áp dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Và định hướng của chúng tôi thì tới năm.
2018 thì phấn đấu là mỗi tháng là chúng tôi sẽ ra cái sản lượng rau củ quả nó rơi vào khoảng 250 đến 300 tấn một tháng.
Việc tích tụ ruộng đất đã thúc đẩy các doanh nghiệp lớn như công ty VinEnco thuộc tập đoàn Vingroup đầu tư và mở rộng mạng lưới hợp đồng liên kết sản xuất nông sản sạch với nông dân để cung cấp cho hệ thống siêu thị Vinmart với giá bán tăng từ 15 đến 25% so với giá bán tại địa phương.
nhờ đó giá trị sản xuất trong các khu nông nghiệp ứng dụng có thể tăng từ mười năm hai mươi năm so với giá bán tại địa phương
Khu sản xuất ngoài trời đạt 1 tỷ 200 triệu đồng trên một hectare trên một năm. Khu trong nhà kính đạt 4 tỷ 500 triệu đồng trên một hectare trên một năm.
Trong lĩnh vực nông nghiệp thì tiếp tục ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào trong sản xuất nông nghiệp để tạo ra giá trị trên một đơn vị diện tích canh tác.
Và đặc biệt là trên cơ sở quy hoạch nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn của huyện thì đây là các.
Doanh nghiệp làm lõi, làm hạt.
Nhân để từ đó ban dân huyện Lý Nhân chỉ đạo đối với các hộ, nhóm hộ, mô hình hợp tác xã ít người làm vệ tinh cho doanh nghiệp thực hiện cái chủ trương là tích tụ ruộng đất theo mô hình hộ và nhóm hộ.
Thời gian qua, tỉnh Hà Nam đã thu hút được một số doanh nghiệp lớn về đầu tư, ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp, từng bước nâng cao giá trị sản xuất và thu nhập cho người nông dân.
Đến nay, tỉnh Hà Nam đã phê duyệt 6 khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với tổng diện tích
Hectare và đã cho các doanh nghiệp thuê được hơn 300 hectare đất để sản xuất và đã có các sản phẩm nông nghiệp sạch cung cấp ra thị trường.
Mục tiêu của tỉnh Hà Nam là hình thành các mô hình sản xuất nông nghiệp cao, nhưng phải có sự tham gia của nông dân.
Doanh nghiệp sẽ xây dựng những vùng sản xuất theo chuỗi để liên kết cùng nông dân.
Từ năm 2015 giờ là đã tham mưu cho tỉnh là quy hoạch khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
tỉnh hà nam đã phê duyệt sáu khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với tổng diện tích
sáu trăm năm mươi sáu hai mươi hai hectare và đã cho các doanh nghiệp thuê được hơn ba trăm linh hectare đất để sản xuất và đã có các sản phẩm nông nghiệp sạch cung cấp ra thị trường
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam tiếp tục đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng, tăng nhanh ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Xây dựng mô hình sản xuất theo chuỗi để nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Tiếp tục tích tụ ruộng đất khoảng.
Hectare sản xuất rau củ quả sạch để liên kết tiêu thụ sản phẩm, góp phần tạo việc làm cho lao động nông thôn.
Tăng thu nhập cho người nông dân, đồng thời giúp cho người nông dân có thêm cách nhìn, tư duy mới về sản xuất nông nghiệp trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa.